Tại phiên họp Ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ cấu lại nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì.
Các ý kiến tham luận tập trung phân tích nhiều nội dung còn gây hạn chế cho sự phát triển của nền kinh tế hiện nay.
Trong bối cảnh chúng ta vừa giải quyết các bất cập tồn tại cố hữu của nền kinh tế, vừa phải lo phát triển với sự nỗ lực cố gắng của các bộ ngành địa phương trong thời gian qua.
Tái cơ cấu kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng đã đạt được nhiều kết quả nhưng cũng gặp không ít khó khăn. Một hai năm gần đây chúng ta hầu như không có.
Công trình và kinh tế lớn mà do bằng nguồn vốn của nhà nước mà đầu tư để phát triển. Mà chúng ta rõ ràng cũng thấy rằng không thể phát triển bằng ngay lập tức bằng cái chiều sâu như báo cáo của Bộ Kế hoạch đều yêu cầu. Nó còn phải có một cái sự cả về chiều rộng và chiều sâu. Thế nhưng mà các vấn đề phát triển công nghiệp thì báo cáo với Thủ tướng, Phó Thủ tướng, đồng chí, chúng tôi cũng rất khó khăn. Từ phát triển các ngành công nghiệp thì đều vướng về vấn đề môi trường. Môi trường ở đây tôi xin nói sâu hơn một tí nữa là môi trường chúng ta đặt trong cái nền tảng là chúng ta đang gắn với bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Nhưng chúng ta có luật môi trường, chúng ta có các nghị định, các thông tư, chúng ta có các quy chuẩn tiêu chuẩn.
Nhưng dường như khi chúng ta thực hiện thì chúng ta lại rất e ngại, bởi vì câu chuyện thậm chí được thực hiện theo đúng luật môi trường rồi.
Nhưng khi có dư luận và có phản ứng của một số bộ phận của địa phương thì chúng ta lại e ngại và lập tức là quay trở lại cái câu chuyện là né tránh và không thể xử lý được cái câu chuyện đó.
Theo Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Lê Minh Hưng thì ổn định kinh tế vĩ mô là quan trọng nhất khi tái cơ cấu kinh tế.
Bên cạnh đó cần thu hút vốn đầu tư xã hội, phát triển thị trường vốn.
Tôi đồng ý với ý kiến của đồng chí của Bộ Kế hoạch và đồng chí Bộ trưởng Bộ Công Thương là cái khuôn khổ thể chế, khuôn khổ pháp lý pháp quy.
Và đặc biệt phải có các cái cơ chế chính sách để khuyến khích đầu tư vào cái lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo, đặc biệt là chế biến chế tạo trong lĩnh vực nông nghiệp.
Báo cáo đồng chí Thủ tướng là vừa rồi là hệ thống tổ chức tín dụng là chuyển dịch cái cơ cấu tín dụng cũng rất mạnh theo chỉ đạo của Chính phủ.
Là đưa tín dụng vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh thì lập tức cũng hỗ trợ cho quá trình tái cơ cấu ngành lĩnh vực rất là nhiều.
Vấn đề thứ hai nữa, chúng tôi cho rằng là cần phải cái tập trung cái đầu tư công theo cái hướng lan tỏa và liên kết vùng để làm vốn mồi.
Để khuyến khích các cái đầu tư của nguồn vốn tư nhân và nguồn vốn của xã hội.
Khẳng định vai trò thể chế, chính sách, pháp luật là cần thiết, Thủ tướng cho rằng không có đòn bẩy này thì khó thành công. Đây cái nói vai trò của thể chế, chính sách và pháp luật. Không có cái đòn bẩy này, có cái mở đầu này thì khó thành công. Các ông chí địa phương phải có nghị.
Dân tốt để mà thực hiện cái này. Ở trên trung ương thì càng phải vận dụng những thể chế pháp luật mà chính phủ đề xuất, Quốc hội thấp thông qua. Thứ hai là vai trò động lực của kinh tế tư nhân, anh Huệ nói, công chí đều nêu.
Vai trò động lực của hội nhập kinh tế quốc tế, nhất là những cái hiệp định thương mại tự do mà chúng ta đã ký thời gian qua.
Cái này tôi thấy là các bộ nói chung nhưng Bộ Công Thương đã rất cố gắng.
Anh Tuấn Anh là nhiều yếu tố, nhưng mà tôi thấy cái này các đồng chí rất tập trung cái này.
Không có thị trường mới trong tình trạng sản xuất của Việt Nam dư thừa thế này thì không thể phát triển được.
Thì chúng ta phải tận dụng cái động lực này.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần đổi mới cách nghĩ, cách làm.
Phải xác định công tác này là trọng tâm, ưu tiên hàng đầu trong điều hành.
Từ đó cơ cấu lại nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng thực chất.
Hiệu quả hơn để tạo bước đột phá trong nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh.
Đồng thời đề nghị các thành viên của ban chỉ đạo tích cực hơn nữa.
Giúp Thủ tướng đôn đốc, phối hợp giữa các bộ, ngành, thúc đẩy tháo gỡ khó khăn.
Để chủ trương tái cơ cấu đi vào.
Cuộc sống mạnh mẽ hơn.